Thưa quý vị, hôm nay Ban Chỉ huy Phòng chống thiên tai tìm kiếm cứu nạn và Phòng thủ dân sự thành phố Đà Nẵng cho biết.
Đã điều động 433 cán bộ chiến sĩ ứng trực tại các địa bàn trọng điểm về ngập lụt.
Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng thành phố Đà Nẵng đã điều động 200 lượt cán bộ chiến sĩ hỗ trợ công tác khắc phục tại khu vực biên giới.
Các điểm sạt lở trên đường đèo Hải Vân, Công an thành phố Đà Nẵng cũng đã huy động 100% quân số ứng trực với hơn 4.000 cán bộ chiến sĩ.
Qua đó đã hỗ trợ sơ tán dân, di rời tài sản tại đường Mẹ Suốt, Hoàng Văn Thái, ứng cứu người dân tại các khu vực bị ngập sâu.
Hiện toàn thành phố Đà Nẵng có 11 vị trí ngập từ 1 mét trở lên.
Tính đến 9 giờ 30 phút ngày 14 tháng 10, có gần 3.800 người dân đã được sơ tán đến nơi an toàn.
Phường Hòa Khánh Nam, quận Liên Chiểu nhiều nhất với 3.190 người đã được sơ tán.
sáng cùng ngày ubnd đã đưa ra một bản thân sơ tán
Huyện Cẩm Xuyên, tỉnh Hà Tĩnh đã huy động khoảng 200 người tham gia khắc phục các điểm sạt lở đất ở bên bờ sông Ngàn Mọ.
Mưa lớn kéo dài đã khiến cho nước sông Ngàn Mọ dâng cao chảy xiết, gây sạt lở nghiêm trọng bờ sông.
Điểm sạt lở đáng chú ý nhất là đoạn qua địa bàn thôn Phương Chứ, xã Cẩm Duệ, huyện Cẩm Xuyên, tỉnh Hà Tĩnh, kéo dài khoảng 50 m.
Chỉ còn cách nhà chính của hộ dân khoảng 2,5 mét, trực tiếp đe dọa đến tài sản và tính mạng của người dân.
Trước sự việc này, chính quyền xã Cẩm Duệ đã huy động khoảng 200 người vận chuyển gần 100 khối đất đá hộc, 50 lưới thép cùng với hàng nghìn cọc tre các loại.
Khẩn trương có mặt tại hiện trường để gia cố khắc phục các khu vực bờ sông bị sạt lở.
Chuyển sang các tin tức về an ninh trật tự, lãnh đạo Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế buôn lậu Công an thành phố Hà Nội cho biết.
Đã khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can, bắt tạm giam Trần Trí Anh, Phó Chủ tịch phường Xuân Đỉnh, quận Bắc Từ Liêm, Hà Nội để điều tra xử lý về hành vi lạm dụng chức vụ quyền hạn, chiếm đoạt tài sản.
Bị can Trần Trí Anh là Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân phường Xuân Đỉnh, quận Bắc Từ Liêm, thành phố Hà Nội, nguyên là Phó Giám đốc Ban Quản lý Dự án Đầu tư xây dựng quận Bắc Từ Liêm, thành phố Hà Nội.
Trong thời gian giữ chức vụ là Phó Giám đốc Ban Quản lý Dự án Đầu tư xây dựng quận Bắc Từ Liêm, Trần Chí Anh đã có hành vi lạm dụng chức vụ để chiếm đoạt số tiền 600 triệu đồng của một doanh nghiệp trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Hiện vụ án vẫn đang được cơ quan cảnh sát điều tra hoàn tất hồ sơ xử lý.
Đang vận chuyển trái phép tiền tệ qua biên giới, đối tượng là Heo Say Aket, mang quốc tịch Lào, đã bị lực lượng bộ đội biên phòng tỉnh Quảng Nam.
Chi cục Hải quan cửa khẩu quốc tế Nam Giang phát hiện bắt quả tang.
Đối tượng bị phát hiện khi đang điều khiển xe bán tải mang biển số Lào 6868 di chuyển theo hướng Việt Nam qua Lào.
Qua kiểm tra, tổ công tác đã phát hiện trên hàng ghế sau của xe ô tô có hai gói ni lông màu đen, bên trong có 445 triệu đồng tiền Việt Nam và 40 triệu đồng tiền kíp Lào.
Tổ công tác đã đưa người và tang vật về Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Nam để tiếp tục điều tra làm rõ.
Công an phường Phú Thượng, thành phố Huế đang tiếp tục củng cố hồ sơ để xử lý nghiêm đối tượng Phan Quốc Phương, 31 tuổi, trú tại phường Phú Hậu, thành phố Huế về hành vi trộm cắp tài sản.
Trước đó vào 3 giờ 45 phút ngày 5 tháng 10, Công an phường Phú Thượng phát hiện Phương đang trộm cắp tài sản tại một quán ăn trên địa bàn.
Tăng vật thu giữ gồm một bao tải, bên trong có chứa nhiều lon bia, một kìm cộng lực để cắt phá khóa.
Và một xe mô tô đã che biển số.
Phương khai nhận từ tháng 9 đến đầu tháng 10 năm 2023 đã cùng với một số đối tượng khác gây ra 5 vụ trộm cắp tại các cửa hàng ăn uống, quầy tạp hóa trên địa bàn.
Được biết Phương là đối tượng đã có nhiều tiền án tiền sự liên quan đến hành vi cố ý gây thương tích, trộm cắp tài sản, sử dụng trái phép.